Thưa quý vị, vụ bỏ cọc đất ở Thủ Thiêm đã khiến cổ phiếu bất động sản giảm kịch sàn.
Thành phố Hồ Chí Minh làm gì để dẫn dắt nền kinh tế trong năm 2022?
Đầu tư tài sản số cần những gì?
Và chiêu thức lừa đảo giao yến để chiếm đoạt tiền của các nữ nhân viên.
Là những nội dung đáng chú ý trong thành phố hôm nay ngày 13 tháng 1.
Tôi Quang Huy, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong chương trình ngày hôm nay.
Tại hội thảo phát huy vai trò và nâng cao năng lực đội ngũ doanh nhân.
Thành phố Hồ Chí Minh mới đây, các chuyên gia doanh nhân cho rằng.
Cả doanh nghiệp lẫn chính quyền thành phố đều phải liên tục học hỏi và sáng tạo.
Để xứng đáng với vai trò dẫn dắt nền kinh tế.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng 500.000 doanh nhân.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, chính quyền thành phố cần nỗ lực hỗ trợ.
Đồng hành để doanh nghiệp phát huy hết năng lực.
Đưa thành phố xứng đáng trở thành đầu tàu kinh tế của cả nước.
Tính đến tháng 6 năm 2021, tại thành phố Hồ Chí Minh có 460.000 doanh nghiệp.
Đăng ký hoạt động, với số lượng doanh nhân chiếm 50% tổng số doanh nhân trên cả nước.
Tuy nhiên, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đình Thiên, nguyên Viện trưởng Viện Kinh tế Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh còn nhiều việc phải làm để thực sự xứng đáng là đầu tàu của cả nước.
Cụ thể, doanh nghiệp nộp thuế đóng góp vào sự phát triển của đất nước.
Thì chính phủ phải cung cấp cho doanh nghiệp những chính sách và sự hỗ trợ tốt nhất.
Không thể có tình trạng phân biệt đối xử, bó buộc doanh nghiệp.
Chính quyền phải thực sự là bạn của doanh nghiệp.
Bên cạnh sự nỗ lực học hỏi, chính quyền phải lắng nghe doanh nhân.
Các chuyên gia cũng mong muốn Thành phố Hồ Chí Minh cần tiếp tục đi đầu về cải cách.
Dám nghĩ, dám làm như những gì thành phố đã làm được những năm 1990.
Đồng thời cần tạo cơ chế đào tạo doanh nhân có sự bảo trợ của chính quyền thành phố.
Có thể tài trợ một phần cho các học viên doanh nghiệp tham gia.
Trong đó, đội ngũ giảng viên trong và ngoài nước là những người giàu kinh nghiệm thực tiễn về quản trị kinh doanh.
Cơn địa chấn hủy cọc lô đất trúng đấu giá tại Thủ Thiêm đã chấm dứt chuỗi ngày tăng sốc của thị trường chứng khoán.
Hàng loạt cổ phiếu giảm sâu, nhiều mã đáp sàn trong tình trạng trắng bên mua khiến nhà đầu tư nắm giữ hoang mang.
Cụ thể, lực bán tháo ồ ạt bung ra, dư bán sàn lên đến hàng triệu đơn vị trong khi khối lượng khớp lệnh nhỏ giọt.
Khiến cổ đông bất lực nhìn tài khoản bị bào mòn.
Thảm hại nhất là CII và NBB, hai mã từng tím lịm nhiều phiên liên tục khi được mệnh danh là trùm đất Thủ Thiêm.
Bên cạnh đó, hàng loạt cổ phiếu bất động sản từng là tâm điểm chú ý của thị trường như LDG, DIG, CEO đều giảm kịch sàn.
Các chuyên gia cho rằng, đà tăng của một số cổ phiếu trong nhóm này vốn đến từ những kỳ vọng tươi sáng về giá đất ở khu Thủ Thiêm.
Do đó, khi những kỳ vọng đó sụp đổ, tâm lý bán tháo dồn dập để bảo vệ thành quả là hết sức bình thường.
Mặc dù cho rằng mức định giá đất Thủ Thiêm là bất hợp lý, song chuyên gia nhận định mặt bằng chung của giá đất bất động sản vẫn sẽ có xu hướng tăng trong năm 2000.
Hội đồng Quản trị Hoàng Anh Gia Lai vừa thông báo năm 2021 doanh thu công ty đạt 2.230 tỷ đồng, giảm gần 30% so với năm 2020.
Tuy nhiên, hiệu quả kinh doanh được cải thiện đáng kể khi công ty có lãi trở lại với 120 tỷ đồng, trong khi năm trước lỗ hơn 1.900 tỷ đồng.
Kết quả kinh doanh khởi sắc của Hoàng Anh Gia Lai.
Đến từ động thái cơ cấu khá quyết liệt và tinh gọn, nhất là sau sự kiện bản lề bắt tay với Thaco từ năm 2000.
Thông qua việc bán đứt công ty nông nghiệp Hoàng Anh Gia Lai Agrico để tập trung tái cấu trúc cho tập đoàn mẹ.
Sau khi bán công ty nông nghiệp Agrico, Hoàng Anh Gia Lai đã giảm gánh nợ vay khoảng 10.000 tỷ đồng tại ngân hàng.
Dư nợ vay giảm phân nửa còn hơn 13.400 tỷ đồng và có kế hoạch giảm tiếp về còn 5.000 tỷ đồng trong năm 2022.
Đồng thời các mảng kinh doanh cốt lõi.
Cũng mang lại nhiều tín hiệu tích cực. Chỉ tiêu doanh thu của Hoàng Anh Gia Lai dự kiến tăng 161% lên mức 4.820 tỷ đồng.
Chỉ tiêu lợi nhuận sau thuế dự kiến gấp hơn 9 lần lên 1.120 tỷ đồng, tương đương với thời kỳ hoàng kim từ năm 2011 về trước.
Để hoàn thành mục tiêu này, Hoàng Anh Gia Lai sẽ tập trung cho hai mảng kinh doanh chiến lược là xây dựng thêm 9 cụm nuôi heo và trồng thêm 2.000 hecta chuối.
Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa công bố tổng đài giải đáp tự động dịch vụ công 025.
Tổng đài 025 41022, giải đáp tự động dịch vụ công, ứng dụng giải pháp trợ lý ảo tiếng Việt Callbot.
Tổng đài được xây dựng dựa trên nền tảng trí tuệ nhân tạo AI, có thể hiểu được nội dung mà khách hàng muốn truyền tải trong quá trình giao tiếp.
Và tự động cải tiến hệ thống liên tục từ chính những tình huống thực tế.
Tổng đài Callbot có khả năng vượt trội về xử lý ngôn ngữ, giúp giọng nói của Callbot đạt tới mức độ tự nhiên giống đến 95% giọng người thật.
Nhận diện được cảm xúc của người nói, nhận diện các từ, loại từ sắc thái.
Tổng đài giải đáp tự động dịch vụ công hoạt động tự động 24/7, giúp phân tích, xử lý và trả lời người hỏi trong thời gian nhanh nhất.
Thưa quý vị, giá của những đồng mã hóa hot suy giảm mạnh, nhưng sức hút dòng đầu tư của các loại tài sản số thế hệ mới vẫn chưa hề mất nhiệt.
Theo nhiều đơn vị thống kê, Việt Nam đang ở top đầu danh sách các quốc gia quan tâm tài sản số.
Với tỷ lệ người được khảo sát từng sở hữu loại tài sản này ở mức cao.
Song trước ma trận thật giả của các dự án siêu lợi nhuận thì nhà đầu tư cần lưu ý gì? Finder tiến hành khảo sát 42.000 người trên 27 quốc gia.
Kết quả cho thấy Việt Nam đứng đầu về tỷ lệ sử dụng tài sản mã hóa, vượt qua hàng loạt thị trường khổng lồ khác như Anh, Mỹ, Ấn Độ. Trong nhóm 41% người từng sử dụng tài sản số, có tới 20% người được hỏi cho biết đã thực hiện giao dịch Bitcoin. Tuy nhiên, như Thành phố Hôm nay phân tích, nhiều yếu tố tài chính khác đã làm giảm sức hút của các đồng mã hóa như Bitcoin hay Ether. Dòng đầu tư đang chuyển dịch sang các tài sản số thế hệ mới, đặc biệt trên nền tảng Internet 3D, tài sản mã hóa trên Metaverse là đơn cử.
Đó chính là cái nền công nghệ NFT của blockchain, nó đã khiến cho cái việc tài sản số nó được hình thành rõ ràng hơn.
Và chính những cái yếu tố này á, nó đã làm cho Metaverse trở nên gọi là hấp dẫn hơn bao giờ hết.
Thế nên Microsoft họ mới đầu tư vào Dynamics 365 và Facebook họ là chuyển tên thành Meta để họ đầu tư vào một cái thế giới internet.
3D. Blockchain và NFT.
Có lợi thế hơn crypto ở điểm tạo ra sự gắn kết mô hình kinh doanh ngoài đời thực là Internet 3D.
Bất động sản Central Land hay những cửa hàng quần áo được số hóa giao dịch của những avatar trên Metaverse đang diễn ra.
Tạo dòng traffic đầu tiên trên những nền tảng này.
Số liệu thống kê từ công ty theo dõi thị trường DappRadar cho thấy.
Doanh số bán NFT đạt khoảng 25 tỷ đô la Mỹ vào năm 2021 khi tài sản điện tử này bùng nổ.
Mặc dù đã xuất hiện dấu hiệu tăng trưởng chậm lại vào cuối năm.
Thì mọi cái tài sản, kể cả những tài sản hữu hình, vô hình, thương hiệu, trí tuệ thì nó đều được số hóa.
Và toàn tất cả những các cái được số hóa như vậy ấy, người ta gọi chung là một cái tài sản số.
Và người ta có thể định giá nó bằng những các cái dạng như là token, chia ra những cái giá trị đó mà có thể bán được trên sàn.
Tuy vậy, đầu tư tài sản mã hóa thế hệ mới cũng tiềm ẩn rủi ro.
GameFi là tiêu biểu cho sức hấp dẫn kèm theo cạm bẫy đó.
Thành công giá trị của Axie Infinity.
Đã đẩy cao sức nóng của cuộc đua thiết kế game NFT.
Kết hợp hình thức tài chính phi tập trung.
Khoảng 300 game blockchain được cho rằng đang phát triển tại Việt Nam.
Thì hiện có bao nhiêu tựa là làm thật vẫn đang là câu hỏi chưa có lời giải đáp.
Tuy nhiên, dư luận, ngay cả trong giới chuyên thông tin về game và làm game.
Rất nhiều dự án trong số đó là mua mã nguồn từ nước ngoài về rồi dựng lên.
Hoặc là một cách vội vàng để gọi vốn.
Lên sàn chứng khoán thì phải có một các cái cơ quan nó thẩm định.
một cái giá trị nào đó thì anh mới được lên sàn chứng khoán
Chứ không phải bất cứ ai là cái định giá của tôi là 1.000 tỷ.
Rồi 10.000 tỷ, rồi sau lên sàn chứng khoán.
Vậy thì trong lĩnh vực số cũng cần phải vậy.
Cũng cần phải có những cái đơn vị.
Hoặc là những cái sàn người ta thẩm định là cái giá trị đó.
Là giá trị hiện tại và giá trị tương lai.
Nó có khả thi hay không?
Ở Việt Nam chúng ta đừng nói nhiều đến cái sự sandbox.
Tức là thí nghiệm.
Vậy thì cần phải có những cái tổ chức mà được phép.
Của các cái cơ quan quản lý nhà nước cho phép để thử nghiệm.
Qua cái việc thí nghiệm như vậy.
Thì rút ra được những các cái là tư vấn với nhà nước.
Là những cái gì nên làm và những cái gì không nên làm.
Thì trung tâm sẽ hỗ trợ cho họ về cái việc đó là cung cấp các cái thông tin.
Đặc biệt là các thông tin của dự án thị trường Việt Nam.
Và các thông tin do những chuyên gia Việt Nam cung cấp.
Để họ có đầy đủ dữ liệu hơn.
Để họ có một cái đánh giá về cái giá trị của cái tài sản số đó.
Tiếp sau GameFi với hình thức Play to Earn.
Chơi game tạo ra thành tích NFT để có thu nhập thụ động.
Nhiều mô hình ứng dụng blockchain.
Tập thể thao để tích lũy NFT.
Gọi vốn NFT cho sản xuất phim ảnh, hội họa mỹ thuật.
Đang nhanh chóng được giới thiệu đến giới đầu tư.
Tiềm năng của blockchain để tạo ra môi trường đầu tư mới là cực lớn.
Song, như phòng thí nghiệm Visual AI của IBM đang chỉ ra.
Chỉ 1% NFT được bán giá trên 1.500 đô la Mỹ.
Được bán với giá từ 15 đô la Mỹ trở xuống.
Thậm chí thấp hơn nhiều.
Phần lớn tác phẩm NFT không được chú ý tới.
Mọi người bỏ tiền ra để sản xuất một NFT.
Nhưng rất khó để gợi ý cho một người bạn làm nghệ thuật.
Tìm cách làm giàu từ NFT.
Vì thực tế, rất ít người có lợi nhuận trong thị trường này.
Do đó, như mọi lĩnh vực khác.
Nhà đầu tư cần tỉnh táo và bình tĩnh.
Nắm những bài học A bờ cờ.
Trước khi xuống một số tiền lớn cho tài sản số thế hệ mới này.
Sau khi chuyên mục Thành phố An toàn đưa ra cảnh báo.
Về phương thức lừa đảo mới tại các tiệm giặt ủi.
Thì nhiều người dân tiếp tục cung cấp thông tin.
Về một đối tượng có vẻ ngoài bảnh bao.
Chuyên đi xe hơi đến các cửa hàng vợ giao yến.
Để lừa đảo, chiếm đoạt tiền của các nữ nhân viên.
Nữ nhân viên của một cửa hàng trên đường số 2.
Khu dân cư Kim Sơn, phường Tân Phong.
Quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Chia sẻ với phóng viên Thành phố Hôm nay.
Về việc mình bị lừa đảo.
Theo đó, tối ngày 3 tháng 1 năm 2021, nam.
Thanh niên ngoài 30 tuổi đi xe taxi công nghệ.
Đến cửa hàng và nói là giao hộp yến.
Cho sếp của nữ nhân viên.
Người này nói chuyện hoạt ngôn.
Và giả bộ lấy điện thoại gọi.
Khiến nữ nhân viên lầm tưởng là chú tiệm của mình.
Đặt hộp yến thật và lấy tiền ra trả dùm.
Sếp em là 2 triệu 650, nhưng mà em mới bảo là em không có tiền mặt ở đây, em chỉ có 500 ngàn thôi. Xong rồi mới gọi cho sếp nói kiểu giống như là hờ thôi.
Gọi hờ thôi, không có gọi luôn á. Là.
Xong rồi cái anh mới kêu là.
Thì hỏi em tên gì, em bảo là em tên Hân.
Xong rồi anh mới kêu là.
Ừ thì bé Hân á, chỉ có 500 ngàn này kia thôi.
Rồi thì có gì á.
Thì bây giờ còn 2 triệu.
2 triệu mốt thì anh gửi cho chị Vi sau nha.
Cái em mới bảo là.
Rồi xong rồi cái em mới cúp máy thôi.
Rồi mới nhận 500 ngàn của em và ảnh đi về.
Với thủ đoạn trên.
Nữ nhân viên quán cà phê trên đường số 30.
Phường mười hai quận Tân Bình.
Cũng đã bị đánh lừa với số tiền bị mất là 2,8 triệu đồng.
Kiểu như tin tưởng á.

bao nhiêu anh đó kêu hai triệu ba
Ba cái em lấy là đếm đủ 2 triệu 3 đưa cho anh đó rồi á.
Cái anh đó kêu là.
2,8 triệu lận em.
Cỡ 10 giờ mấy là.
Chị em dọn quán á.
Xong rồi lúc đó em dọn xong thì em lên phòng em nằm.
Cái chị gọi kêu là.
Hộp yến xào, cái em kêu là em mới nhận cho chị.
2,8 triệu. Xong lúc đó là.
Chị mới phát hiện là bị lừa.
Xong rồi cây cam mà.
Không coi cam hai cái cam.
Không có cái nào mà rõ được cái bản sắc.
Xe với lại cái mặt của anh đó.
Sự việc sau đó được trình báo.
Lên công an phường 12 quận Tân Bình.
Công an đã ghi nhận lời khai bị hại.
Đồng thời xuất hiện trường trích xuất camera.
Tại quán cà phê để làm căn cứ xử lý.
Theo quy định.
Đối tượng người ta đi là đi bằng ô tô.
Một chiếc ô tô màu trắng.
Đậu ngay trước cửa quán luôn.
mà đối tượng là
Mặc đồ rất là lịch sự.
Áo bông rồi đeo túi luôn.
Đeo túi luôn rồi đi đưa vào.
Giống như vội lắm.
Giao hàng cho chị chủ em nhận gấp hộ chị.
Anh với vì kiểu như vội á.
Làm cho người ta phân tán.
Tưởng có bảo ừ em tên Bảo hả?
Em nhận hàng cho chị chủ ấy.
Anh gọi điện rồi thì anh phải đi mấy vòng.
Người ta cứ để cái điện thoại lên tai rồi người ta nói vậy á. Nên là.
Nhiều khi nó bị cuốn.
nên là nhiều khi nó bị cú
Chưa hiểu cái gì cả.
Nó cứ giống như thế.
Giống như Thu Minh ấy, đi lấy tiền.
Tỉnh táo hơn hai nạn nhân ở trên.
Nữ nhân viên cửa hàng mini food.
Trên đường Hồ Hảo Hớn, quận 1.
Thành phố Hồ Chí Minh, chia sẻ với chuyên mục.
Thành phố an toàn. Khi đối tượng vờ đến giao hàng.
Chị đã cảnh giác và gọi điện thoại cho chủ cửa hàng.
Để xác nhận lại trước khi đưa tiền nhận đồ giúp.
Kẻ gian cảm thấy không lừa được.
Nên đã giả bộ giao sai địa chỉ.
Rồi rời đi.
Chủ của em á, ship của trà sữa đúng không? Dạ alo chị, em đang Yến Xào.
chạy xếp vô nhà sửa không
Chị chủ cũng hay đặt hàng.
Mà thường là phải gọi cho chị chủ.
Chị chủ đồng ý.
Rồi mới đưa tiền cho.
Người ta mà lúc đó.
Ông đó ông tự gọi.
Ông tự diễn diễn.
Xong mình cũng gọi lại mình hỏi có phải đúng không?
Tại bình thường mình cũng không dám.
Cái chính mình nghe là.
Đưa tiền á mình mới dám đưa.
Xong đó gọi cho chị chủ.
Thì chị chủ nói là không có ai.
Cái gì mà kiểu người ta mới vừa gọi cho chị xong.
Mà chị lại.
Phản ứng là giống như không biết cái gì.
Thì là đã nghi rồi mà lúc đó.
Chị chủ cúp máy, cái mình định gọi lại lần nữa.
Thì ông đó kêu vậy chắc lộn.
Nên là ông mới đi luôn.
Theo thông tin trên các trang thương mại điện tử.
Giá của hộp yến đối tượng dùng mang tới các cửa hàng.
Giao động từ 103 đến 110 ngàn đồng.
Tuy nhiên, bằng sự hoạt ngôn.
Đối tượng đã nhắm đến nạn nhân là những nữ nhân viên trẻ tuổi.
mới ở quê lên làm việc.
Nhẹ dạ cả tin để lừa đảo.
Và với vẻ ngoài bánh bao đi xe hơi.
Đối tượng đã chiếm đoạt tiền của rất nhiều người.
Mình phải cảnh giác đó.
Ông đó là mình.
Ông hối hối làm cho mình gấp theo á.
Cứ từ từ từ từ.
Người ta chị chủ cho kêu nhận thì mới nhận.
Mình phải gọi cho cái người đặt đã.
Người ta gọi thì đó là người ta mình phải gọi.
Mình xác nhận lại.
Chính mình nghe mình mới gì được.
Lúc là bạn em làm bên Sư Vạn Hạnh.
Cái quán bánh á.
Thì cũng vô giao mà lúc đó gọi cho cái chị trưởng ca không được.
Giao cho chị đó mà gọi không được.
Nên là lúc đó mấy bạn đó cũng đưa tiền luôn.
Cũng 2,5 triệu luôn.
Cũng cái hộp yến đó luôn.
Cái bao y chang luôn.